Liên quan đến tình hình xung đột Nga-Ukraine, các phương tiện truyền thông phương Tây đưa tin.
Binh sĩ Ukraine đã được lệnh rút khỏi thành phố chiến lược Severodonetsk.
Nơi quân đội Nga đang dần chiếm ưu thế trong vài tuần trở lại đây.
Severodonetsk là thành phố lớn cuối cùng của khu vực Lugansk mà các lực lượng Ukraine.
Vẫn còn kiểm soát một phần trong thời gian gần đây.
Theo hãng tin AP, việc mất Severodonetsk đồng nghĩa với việc Ukraine đã mất quyền kiểm soát.
Gần như toàn bộ khu vực Donbass.
Trước ngày 24 tháng 2, khi xung đột nổ ra, một phần Donbass đã nằm dưới sự kiểm soát.
Của các lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine.
Trong giai đoạn 2 của chiến dịch quân sự đặc biệt, quân đội Nga đã tập trung lực lượng.
Nhằm cố gắng giành quyền kiểm soát hoàn toàn Lugansk và Donetsk.
Hai tỉnh hợp thành khu vực Donbass.